các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lui xuống miền Trung, dự báo trong ngày hôm nay, gió Đông Bắc kết hợp với địa hình đón gió của rãnh Trường Sơn tiếp tục là nguyên nhân gây mưa cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong đó mưa khá thường tập trung vào sáng và đêm với cường độ đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to, đặc biệt là đối với các tỉnh thành phía Bắc.
Không chỉ gây mưa, khối không khí lạnh cũng khiến cho nền nhiệt ba tỉnh là Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh giảm mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hầu hết không nơi nào vượt quá ngưỡng 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng xuống tới Bình Thuận được dự báo tiếp tục có thời tiết ổn định, trời ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ về trưa chiều cao hơn hẳn so với khu vực phía Bắc, phổ biến mức nhiệt từ 31 đến 33 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ hôm nay sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp của rãnh thấp xích đạo đang có xu hướng hoạt động mạnh hơn và nâng trục dần lên về phía Bắc.
Vì vậy mưa trên cả hai khu vực có xu hướng gia tăng.
Tại Tây Nguyên, những cơn mưa chủ yếu xảy ra về chiều tối và đêm. Còn tại Nam Bộ, do chịu ảnh hưởng trực tiếp của rãnh thấp nên tại đây có mưa nhiều hơn.
Trong đó khu vực ven biển các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau và cả Kiên Giang tiếp tục sẽ là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trên biển cùng với sự tồn tại của rãnh thấp xích đạo, hôm nay toàn bộ các vùng biển phía Nam, vùng từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực Vịnh Thái Lan.
Cũng như khu vực ngoài khơi xa Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, được dự báo tiếp tục có mưa rào và rông ở mức độ giải rác.
Tầm nhìn vì thế giảm thấp cùng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật nguy hiểm.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.